Năm học mới lại sắp bắt đầu.
Bên cạnh việc lo mua sắm sách vở, đồ dùng cần thiết cho con em mình.
Có một vấn đề khiến các bậc phụ huynh không khỏi băn khoăn.
Đó là cứ đến hẹn lại thu một khoản tiền không nhỏ đóng góp đầu năm học.
Điều đáng nói là nếu chỉ là những khoản thu theo quy định.
Thì tiền trường đã không trở thành gánh nặng.
Nhưng thực tế từ nhiều năm nay có nhiều khoản thu ngoài ý muốn.
Luôn là nỗi bức xúc của nhiều phụ huynh.
Mặc dù ngành giáo dục đã có những quy định rõ ràng.
Hơn 140 triệu đồng mà trường trung học cơ sở Ba Đình.
Quận Ba Đình, Hà Nội đã phải trả lại cho hơn 300 phụ huynh.
Do thu sai quy định xảy ra từ năm học hai nghìn.
Theo quyết định số 51/2013 QĐ UBND ngày 22 tháng 11 năm 2013.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Mức thu cơ sở vật chất phục vụ bán trú là không quá 100.000 đồng.
Một học sinh một năm.
Tuy nhiên, vào cuối tháng 7 năm 2014, trước khi bước vào năm học chính thức.
Trường Trung học cơ sở Ba Đình đã thu của mỗi em học sinh bán trú.
Là 500.000 đồng tiền cơ sở vật chất ban đầu.
Sự việc này sau đó đã bị phát giác, buộc nhà trường phải trả lại.
Cho mỗi học sinh 400.000 đồng.
Tuy nhiên, trước đó năm học 2013 2014 cũng với cách làm tương tự.
Trường Trung học cơ sở Ba Đình đã thu tiền cơ sở vật chất của học sinh.
Lên đến 600.000 đồng và số tiền lạm thu đã không được trả lại.
Cái khoản mà thu cơ sở vật chất ban đầu tiên là 500.
Sau đó bổ sung thêm 100.000 nữa là tổng 600.
Thì cái đấy thì tôi có hỏi lại cô chủ nhiệm khóa trước thì cũng là nói là có thu.
Nhưng mà đến năm sau tôi chủ nhiệm là năm đấy là năm học 2014.
Thì các con lúc đấy là lên lớp 7 rồi.
Thì lúc đấy bắt đầu mới có thông tin là khóa dưới.
Là được trả lại khoảng 400.000 từ cái khoản thu đấy.
Thu 500 ban đầu cơ sở vật chất.
Thì các con mà tôi chủ nhiệm năm đấy thì hiện tại.
Hay hiện tại cái thời điểm tôi chủ nhiệm là không hề được trả lại.
Và đến bây giờ là sau 2 năm các con năm nay bắt đầu bước lên lớp.
Thì cũng vẫn chưa có thông tin là được trả lại.
Bên cạnh đó, mỗi phụ huynh còn phải đóng thêm quỹ phụ huynh của lớp.
Và quỹ phụ huynh của trường.
Riêng quỹ phụ huynh của trường đã là 400.000 đồng một học sinh một năm.
Mà các phụ huynh không biết rõ quỹ này dùng để chi vào những việc gì.
Thế nhưng cái quỹ phụ huynh trường là một cái quỹ phụ huynh tù mù nhất.
Bởi vì là thu vào từng đấy tiền.
Ví dụ như trường tôi đây thu 200.000 một học kỳ.
Nhân lên 400.000 một năm.
Nhân với số học sinh là khoảng 1.400 học sinh.
Thì cái số tiền đó nó lên tới 560 triệu.
Nhưng mà cái chi thì họ có công khai chúng tôi là chi những cái gì đâu.
Nó thật là nhiều gia đình.
nó bắt buộc phải đóng người ta cũng không
người ta cũng không giảm
Người ta cũng không dám có ý kiến.
Bởi vì là một ý kiến nhỏ nhoi không thay đổi được gì.
Nhưng mà khi mà.
Vì nó không phải là một cái quỹ phụ huynh, nó cộng rất nhiều khoản.
Rất là khoảng đầu năm.
Thì nhiều gia đình là thực sự ra là rất là khó khăn.
Nếu chỉ nhìn vào các khoản thu mà Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cũng như các cơ quan quản lý khác cho phép các trường được thu của phụ huynh học sinh.
Thì tiền trường không phải là gánh nặng với đại đa số phụ huynh.
Chẳng hạn, học phí ở bậc tiểu học được miễn phí.
Trung học chỉ có 40.000 đồng một học sinh một tháng.
Tuy nhiên, những khoản thu trên thực tế thì cao hơn rất nhiều. Tháng chúng tôi có thu ví dụ như là tiền câu lạc bộ, tiền ăn, các con học bán trú thì có tiền ăn, rồi rất là nhiều tiền khác thì sau.
Khi chúng tôi nộp về thủ quỹ thì cô thủ quỹ cũng không hề cho chúng tôi hóa đơn luôn. Không chỉ lạm thu, thu sai quy định hay vượt mức thu quy định.
Câu chuyện không minh bạch với những khoản tiền mà cha mẹ học sinh.
Đóng góp tại trường Trung học cơ sở Ba Đình, Hà Nội mà chúng tôi sẽ tiếp tục đề cập.
Sẽ là những minh chứng cho vấn đề lạm thu trong giáo dục phổ thông hiện nay.